Trong 3 ngày, từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 7, Hội đồng Nhân dân thành phố Cần Thơ khóa 9, nhiệm kỳ 2016-2021 đã tổ chức kỳ họp thứ hai.
Tại kỳ họp này, Hội đồng Nhân dân thành phố Cần Thơ đã thẳng thắn đánh giá những kết quả đạt được và chỉ ra những tồn tại hạn chế.
Trong việc thu ngân sách đạt thấp 8.408 tỷ đồng, đạt 73,5% dự toán Hội đồng Nhân dân giao.
Tỷ lệ giải ngân một số nguồn vốn xây dựng cơ bản đạt tỷ lệ thấp, chỉ tiêu trường đạt chuẩn quốc gia chỉ đạt 26.
Chỉ tiêu về công nhận xã nông thôn mới đạt 25.
Bên cạnh đó, tình hình tội phạm tệ nạn xã hội còn diễn biến khá phức tạp.
Nhất là các tội phạm liên quan đến ma túy, trộm cắp tài sản, tai nạn giao thông tuy có giảm nhưng còn cao.
Phiên chất vấn và trả lời chất vấn đã tập trung vào các nội dung trọng tâm được cử tri thành phố Cần Thơ quan tâm.
Như giải pháp trợ giúp nông dân tiêu thụ nông sản, tránh tình trạng được mùa rớt giá.
Triển khai giải pháp phát triển các hợp tác xã nông nghiệp, cơ cấu lại diện tích trồng lúa cho hợp lý.
Bảo đảm chất lượng yêu cầu xuất khẩu, xúc tiến đầu tư thương mại.
Có giải pháp cụ thể nhằm nâng cao năng lực cạnh tranh của thành phố.